Hôm nay, Công an tỉnh Nam Định long trọng tổ chức lễ đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ chống Mỹ cứu nước do Đảng, Nhà nước trao tặng.
Một nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông trên cầu vượt Cây Gõ, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện nhiều loại bánh kẹo kém chất lượng, không rõ nguồn gốc. Sau đây là nội dung chi tiết. Sáng nay tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống 13 tháng 9 năm 1945, 13 tháng 9 năm 2015 và Đại hội thi đua yêu nước Tòa án Nhân dân lần thứ 3. Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã tới dự. Tham dự buổi lễ còn có đồng chí
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện các ban, bộ ngành trung ương, lãnh đạo Tòa án Nhân dân qua các thời kỳ.
Một số tòa án và tổ chức quốc tế.
Diễn văn tại lễ kỷ niệm nêu rõ, 70 năm qua, Tòa án Nhân dân đã tiến hành các hoạt động xét xử.
Nhằm mục tiêu bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong những năm qua, phong trào thi đua của các tòa án nhân dân với chủ đề xuyên suốt là.
Phụng công, thủ pháp, chí công vô tư, với phương châm phải gần dân, hiểu dân, giúp dân, học dân.
Gắn với thực hiện cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã tích cực được triển khai, trở thành phong trào sôi nổi, có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Cả chiều rộng và chiều sâu.
Với những đóng góp to lớn của hệ thống tòa án nhân dân, tòa án quân sự trong suốt 70 năm qua.
Hệ thống Tòa án Nhân dân đã vinh dự được Đảng và Nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Như huân chương Sao Vàng, huân chương Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích to lớn đã đạt được trong 70 năm xây dựng.
Và trưởng thành của Tòa án Nhân dân các cấp.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, 70 năm qua.
Hệ thống tòa án không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, luôn bám sát chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ được giao.
Góp phần to lớn vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Mặt khác, những thách thức đối với công tác của Tòa án Nhân dân hiện nay cũng rất lớn.
Và nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đã trao tặng huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai cho Tòa án Nhân dân.
Vì những đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Truy tặng huân chương Hồ Chí Minh cho cố Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đầu tiên Phạm Văn Bạch.
Trao tặng huân chương Hồ Chí Minh cho ông Trần Kim Giám.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Tổ chức Cán bộ, Tòa án Nhân dân tối cao.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Nam Định long trọng tổ chức lễ đón nhận.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ chống Mỹ cứu nước do Đảng, Nhà nước trao tặng.
Đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đồng chí Thiếu tướng Trịnh Văn Vệ.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công an tỉnh.
Dự buổi lễ về phía Bộ Công an có các đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện các tổng cục, Bộ Tư lệnh.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Khắc Hưng, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định.
Đồng chí Đoàn Hồng Phong, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và địa phương.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước vĩ đại của dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, được sự phối hợp.
Hiệp đồng chặt chẽ của các cấp, các ngành, sự đùm bọc giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng công an tỉnh Nam Định đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Cùng với quân và dân trong tỉnh vừa tích cực tham gia khôi phục.
Phát triển kinh tế xã hội, vừa tập trung đấu tranh, chấn áp các đối tượng.
Phản cách mạng và các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Ghi nhận công lao đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định.
Thời kỳ chống Mỹ cứu nước và thời kỳ đổi mới, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và các cấp.
Các ngành địa phương đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
8 tập thể và 4 cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trưởng Trần Đại Quang đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ chống Mỹ cứu nước cho Công an tỉnh Nam Định.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Nam Định.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương những thành tích mà tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định.
Đã đạt được qua các thời kỳ.
Lực lượng công an tỉnh Nam Định đã bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Trong từng thời kỳ, không ngừng xây dựng, củng cố, kiện toàn tổ chức.
Đổi mới và nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác.
Chủ động nắm, phân tích, dự báo sát đúng tình hình, biết dựa vào nhân dân.
Trong tỉnh để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục lập được nhiều chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc.
Góp phần phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng, an ninh và đối ngoại, xây dựng quê hương Nam Định.
Ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Cũng nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Trần Đại Quang.
Đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Cho đồng chí Thiếu tướng Trịnh Văn Vệ, nguyên Giám đốc Công an tỉnh Nam Định.
Suốt 42 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Với cương vị và nhiệm vụ được giao, đồng chí Thiếu tướng Trịnh Văn Vệ.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, lập được nhiều thành tích tiêu biểu đặc biệt xuất sắc.
Công an tỉnh Nam Định cần tổ chức các hoạt động thiết thực.
Để cán bộ chiến sĩ học tập, noi gương các tập thể cá nhân anh hùng.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và các phong trào thi đua yêu nước khác.
Qua đó có thêm nhiều gương người tốt, việc tốt, nhiều điển hình.
Tiên tiến, nhiều tập thể và cá nhân được Đảng, Nhà nước và các cấp.
Các ngành tặng thưởng những phần thưởng cao quý, đóng góp xứng đáng.
Vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Phát huy truyền thống vẻ vang, xứng đáng với danh hiệu cao quý.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, xứng đáng với sự tin cậy.
Của Đảng bộ và nhân dân địa phương, Bộ trưởng Trần Đại Quang.
Yêu cầu tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Nam Định.
Tiếp tục đoàn kết, thống nhất sáng tạo, đổi mới toàn diện các mặt công tác.
Chủ động trong mọi tình huống, không để xảy ra đột xuất, bất ngờ.
Tập trung xây dựng lực lượng công an tỉnh ngày càng trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Mở rộng sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc, phục vụ thiết thực công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự ở mỗi nước là nội dung của buổi làm việc.
Giữa Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an Việt Nam.
Với ngài Park Sang-sik, tân công sứ kiêm tổng lãnh sự Hàn Quốc tại Việt Nam.
Được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Đặng Văn Hiếu vui mừng nhận thấy.
Quan hệ Việt Nam Hàn Quốc những năm gần đây ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Sâu rộng và thực chất trên nhiều lĩnh vực, nhất là từ năm 2000.
Hai nước đã thống nhất nâng quan hệ lên đối tác chiến lược.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Thứ trưởng Đặng Văn Hiếu đánh giá cao sự giúp đỡ và hỗ trợ tích cực.
Của Đại sứ quán và Tổng lãnh sự quán Hàn Quốc tại Việt Nam.
Trong việc tăng cường quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc nói riêng.
Giữa hai nước Việt Nam Hàn Quốc nói chung.
Và hy vọng trên cương vị của mình, ngài công sứ kiêm tổng lãnh sự.
Sẽ hỗ trợ thúc đẩy các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư nhiều hơn nữa vào Việt Nam.
Phát huy hiệu quả vai trò là cầu nối quan trọng trong việc thúc đẩy.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác vốn đang tốt đẹp giữa hai nước.
Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình để đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho các doanh nghiệp, công dân của Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc.
Tại Việt Nam, góp phần quan trọng vào công cuộc đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Tân công sứ kiêm tổng lãnh sự Hàn Quốc tại Việt Nam Park Sang Sik.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu đã dành thời gian tiếp.
Đánh giá cao những kết quả hợp tác tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian qua.
Hiện Hàn Quốc là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam với hơn 4.000 dự án.
Có được điều đó là nhờ Bộ Công an Việt Nam đã luôn quan tâm bảo vệ an ninh an toàn.
Cho cộng đồng người Hàn Quốc đang làm ăn sinh sống tại Việt Nam.
Đồng thời khẳng định sẽ nỗ lực hết mình thúc đẩy quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam.
Phát triển lên tầm cao mới, tương xứng với tiềm năng hợp tác.
Và phù hợp với nguyện vọng của nhân dân hai nước.
hôm nay công an nguyễn văn huyền
Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ mừng công đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Đại diện lãnh đạo các cục tổng cục, vụ, cục của Bộ Công an, lãnh đạo công an.
Một số tỉnh, thành phố, công an huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Và lãnh đạo tỉnh Sơn La đã đến dự.
Ra đời trong bão táp cách mạng, trải qua 64 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an huyện Mộc Châu luôn đoàn kết.
Nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, gian khổ, lập nhiều thành tích và chiến công xuất sắc.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt công an huyện Mộc Châu đã lập được nhiều thành tích chiến công xuất sắc.
Trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy.
Từ năm 2005 đến nay, đơn vị đã phối hợp và trực tiếp bắt giữ trên 2.300 vụ.
Đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 356 kg heroin, 152 kg thuốc phiện.
Viên ma túy tổng hợp. 10 năm trở lại đây, Công an huyện Mộc Châu luôn là đơn vị dẫn đầu trong phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc của Công an Sơn La đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Huân chương chiến công hạng nhất, nhì, ba, huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Với những thành tích đó, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã vinh dự được Đảng, Nhà nước.
Phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Đình Hải và Vũ Văn Hoàn cùng ở huyện An Dương về hành vi giết người.
Vào ngày 6 tháng 9 năm 2015, do xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Tú ở xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Đình Hải đã đến nhà bạn là Vũ Văn Hoàn mượn kiếm và rủ Hoàn đi tìm Nguyễn Văn Tú để trả thù.
Vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, Hoàn chở Hải đến địa bàn thôn Kim Sơn, xã Lê Thiện, huyện An Dương.
Thì gặp anh Nguyễn Văn Tú. Ngay lập tức Hải rút kiếm chém anh Tú cho đến khi nạn nhân gục xuống.
Sau đó Hoàn chở Hải về nhà cất giấu hung khí và tìm cách bỏ trốn.
Còn anh Nguyễn Văn Tú được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Tiệp nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện An Dương đã triển khai lực lượng tiến hành điều tra làm rõ.
Đến rạng sáng ngày hôm qua 8 tháng 9, sau hơn 30 giờ lẩn trốn, hai đối tượng Hoàn và Hải đã bị công an huyện An Dương bắt giữ.
Tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh khi bọn chúng đang tìm cách vượt biên sang Trung Quốc.
Hiện công an huyện An Dương đã thu giữ được hung khí, củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Ngày hôm nay, Đại tá Đặng Đức Đang, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 4 tháng 9.
Tại khu vực cầu Gia Bảy, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Nạn nhân là nhà báo Nguyễn Ngọc Quang, công tác tại Đài Phát thanh Truyền hình Thái Nguyên, bị tấn công khi đang chở vợ trên đường đi làm.
Trước đó như tin đã đưa vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 4 tháng 9, tại khu vực cầu Gia Bảy, thành phố Thái Nguyên.
Nhà báo Nguyễn Ngọc Quang, Phó trưởng phòng Thời sự phát thanh truyền hình tỉnh Thái Nguyên, cùng vợ đang đi xe ô tô hướng Đồng Hỷ, thành phố Thái Nguyên.
Khi đến khu vực cầu Gia Bảy, bất ngờ có hai đối tượng đi xe máy không đội mũ bảo hiểm chặn xe.
Sau đó hai đối tượng này đã cầm búa đinh và dao đập cửa kính ô tô bên ghế lái và dùng dao chém tới tấp vào người nhà báo Nguyễn Ngọc Quang.
Mặc dù bị thương nhưng nhà báo Nguyễn Ngọc Quang đã nhanh chóng mở cửa xe, cùng vợ chạy vào nhà người dân gần đó để tránh sự truy đuổi của hai đối tượng côn đồ.
Hai đối tượng đuổi theo một đoạn đường ngắn rồi quay lại lên xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thưa quý vị, liên tiếp các vụ bạo hành trẻ em diễn ra trong thời gian gần đây đã khiến không ít người bàng hoàng về cách ứng xử đối với trẻ nhỏ của nhiều người trong vai trò làm cha làm mẹ.
Vì sao chúng ta có hệ thống pháp luật, có các tổ chức bảo vệ trẻ em mà tình trạng bạo hành trẻ vẫn không giảm bớt?
Câu hỏi đặt ra là các cơ quan bảo vệ pháp luật và chính quyền địa phương đã ở đâu khi những đứa trẻ bị bạo hành?
Ngày 16 tháng 7 năm 2015, cháu Lê Văn Hải, 3 tuổi, ở Bình Dương.
Bị cha dượng đạp vào bụng gây vỡ đại tràng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2015, cháu Nguyễn Thị Kim Linh, 12 tuổi, ở Bình Thuận.
Bị mẹ ruột tẩm xăng đốt vì thiếu nợ tiền vé số.
Trước đó, xã hội đã phải chứng kiến quá nhiều vụ việc trẻ em bị chính người thân bạo hành.
Bạo hành, bạo lực trẻ em, lạm dụng trẻ em, các số liệu cho thấy là có nguy cơ gia tăng.
Mà thực ra là những số liệu này nó cũng mới chỉ là cái mỏm nổi của cả một tảng.
Băng chỉ bên dưới.
Trẻ em nay là thế giới ngày mai và là tài sản của gia đình và tài sản của xã hội.
Cái phạm vi bảo vệ trẻ em này không phải là chuyện riêng của từng gia đình.
Mà cái bảo vệ trẻ em này là trách nhiệm của gia đình, của cộng đồng và của toàn xã hội.
Và trách nhiệm của nhà nước.
Bên ngoài bốn bức tường gia đình đó là cộng đồng, hàng xóm láng giềng.
Rồi chính quyền địa phương đó là cả cái môi trường xung quanh là môi trường cộng đồng.
Theo khảo sát của Tổng cục Thống kê, với sự hỗ trợ của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Thì có đến 80% số trẻ em Việt Nam từ 2 đến 14 tuổi bị cha mẹ hoặc người chăm sóc.
Hay những người khác trong gia đình trừng phạt bằng bạo lực.
Nhiều ý kiến cho rằng chính sự thờ ơ của cộng đồng và sự thiếu trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Dẫn đến thực trạng trẻ em bị bạo hành vẫn tiếp diễn.
Cái sự thờ ơ của cộng đồng thì tôi nghĩ là cũng bắt nguồn từ những quan niệm xưa cũ.
Về cái giáo dục trẻ em cũng như là cái nhận thức về luật.
Cái việc chấp hành của cá nhân cũng như của cộng đồng là rất là yếu kém.
Tôi nghĩ nguyên nhân căn bản chính là ở chỗ là cái việc giáo dục luật pháp của chúng ta nó chưa đến nơi đến chốn.
Tôi thấy là cái trường hợp ở hàng xóm mà thấy các bạo hành khi mắng các bạn bé nhiều quá.
Với cái quyền của bố mẹ thì cũng không ai dám tham gia, chuyện riêng mỗi người mà.
Đôi khi mình biết cũng chỉ dám tâm sự mọi người thôi chứ không dám nói.
Vì sợ lại chạnh lòng mọi người đấy.
Theo luật sư Lê Văn Thiệp, pháp luật chưa đủ mạnh, chưa đủ răn đe.
Những người có hành vi bạo lực trẻ em và cũng chưa có quy định xử phạt chính quyền địa phương nơi để xảy ra bạo hành trẻ em.
Việc tuyên truyền này, phổ biến pháp luật đôi khi nó mang tính hình thức.
Thứ hai nữa là trong luật hiện nay thì chưa có chế tài hoặc là những cái xử lý mang tính cụ thể.
Đối với trách nhiệm của những người có thẩm quyền tại các chính quyền cơ sở.
Là chính quyền xã, phường hay thị trấn về xử phạt.
Đối với những cái địa phương mà để xảy ra cái việc bạo hành đối với trẻ em hoặc đối với phụ nữ hay những người yếu thế.
Với trẻ nhỏ khi bị bạo hành, các em dễ sao chép những hành vi đó trong tâm thức.
Vì thế, sau này cũng dễ trở thành những người bạo lực, thiếu tình cảm vì đã bị tổn thương tinh thần và thể xác trong quá khứ.
Để ngăn chặn vấn nạn bạo hành trẻ em, bên cạnh việc đẩy mạnh công tác truyền thông về quyền bảo vệ và chăm sóc trẻ em.
Thì một hành lang pháp lý thật nghiêm minh cần sớm được xây dựng để thế hệ tương lai được sống.
Trong môi trường an toàn, lành mạnh.
Rạng sáng nay trên tuyến quốc lộ 22B thuộc ấp Trường Ân, xã Trường Đông, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an Tây Ninh bất ngờ kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 54V.
Đang đi từ thành phố Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện trên xe chở khoảng 3 tấn da trâu da bò đã bốc mùi hôi thối.
Xe tải trên do tài xế Trịnh Văn Thành trú tại thành phố Tây Ninh điều khiển.
Cùng đi trên xe là bà Mai Thị Ngọc Anh, trú tại thành phố Tây Ninh, là chủ số hàng trên.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng cùng tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc.
Giấy chứng nhận kiểm dịch và không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Qua làm việc, bà Ngọc Anh cho biết đã thu mua số da trâu da bò nói trên từ các cơ sở giết mổ trên địa bàn tỉnh.
Đưa về nhà lưu trữ, sau đó vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đang phối hợp với các ngành chức năng xử lý theo quy định.
Sáng nay, đoàn thanh tra liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với đoàn liên ngành.
Qua kiểm tra tại cơ sở kinh doanh bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha, thành phố Quảng Ngãi, đoàn đã phát hiện nhiều mặt hàng.
Bánh kẹo kém chất lượng, không rõ nguồn gốc và xuất xứ từ Trung Quốc nhưng lại dán nhãn Việt Nam.
Bánh sa banh tẩm đường không có ngày sản xuất, snack bim bịch, mít sấy đã hết hạn sử dụng, hay xí muội Ba Cậu Bé có mã vạch.
Tại Trung Quốc, nhưng được dán nhãn sản xuất tại Hà Nội. Và nhiều mặt hàng bánh kẹo khác cũng không rõ nguồn gốc.
Tất cả đều là hàng kém chất lượng được cơ quan chức năng phát hiện sáng nay tại cơ sở kinh doanh bán kẹo Hoàng Thị Linh Kha.
hẻm vạn kỳ

Chúng tôi phát hiện là có một số bánh kẹo là hết hạn sử dụng và có một số bánh kẹo xuất xứ từ Trung Quốc.
Đối với vấn đề vi phạm trên thì cơ sở cũng hợp tác tốt và chấp nhận những cái hành vi vi phạm là đã để một số hàng.
Hết hạn sử dụng cơ sở và chưa tiêu hủy theo đúng quy định.
Đây là lần thứ ba cơ sở kinh doanh bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha vi phạm kinh doanh hàng kém chất lượng.
Tại thời điểm kiểm tra.
Cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Các điều kiện bảo quản hàng hóa không đảm bảo theo quy định.
Đoàn thanh tra liên ngành đã tịch thu và niêm phong toàn bộ hàng hóa không rõ nguồn gốc này.
Về hướng xử lý thì chúng tôi sẽ niêm phong cái hàng mà không có hạn sử dụng.
Giao cho chủ cơ sở quản lý.
Và cái hàng hết hạn cũng như thế, bởi vì số lượng nó nhiều quá.
Khối lượng nó nhiều quá cho nên là chúng ta sẽ niêm và giao cho chủ cơ sở.
Để xử lý.
Còn riêng cái hàng mà Trung Quốc chúng tôi sẽ đem về cơ quan quản lý.
Và khi mời ngày 24 tháng 9, mời chủ cơ sở lên tiếp tục xử lý.
Đoàn thanh tra liên ngành tỉnh Quảng Ngãi sẽ căn cứ vào quy định của Nghị định 178.
Về xử lý vi phạm hành chính lĩnh vực thực phẩm để có hình thức xử phạt đối với cơ sở này.
Đồng thời sẽ yêu cầu đình chỉ kinh doanh cơ sở bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha vì đã vi phạm nhiều lần.
Sẽ được diễn ra từ ngày 14 tháng 9 cho đến ngày 18 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là nội dung được Cục Quân y, Bộ Quốc phòng thông tin tại buổi họp báo được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Và Ủy ban Quân y Quốc tế.
Với 214 báo cáo khoa học được trao đổi tại hội nghị thuộc nhiều chuyên đề như nội khoa, ngoại khoa, vệ sinh môi trường.
Cấp cứu thảm họa, đào tạo cán bộ quân y, ứng dụng công nghệ thông tin trong y học.
Qua đó đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong lĩnh vực quân y, y tế, trong phòng chống thảm họa, dịch bệnh và hỗ trợ nhân đạo.
Trao đổi kinh nghiệm tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình, đặc biệt là những lĩnh vực liên quan đến an ninh y tế toàn cầu.
Từng bước nâng cao vai trò vị thế của Quân đội Nhân dân Việt Nam nói riêng và Việt Nam nói chung đối với các vấn đề khu vực và quốc tế.